Mùa đông năm nay, hiện tượng rét đậm rét hại kéo dài và kèm theo mưa tuyết có thể xảy ra.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến cây trồng vật nuôi, nguy cơ gia súc bị chết đói và chết rét rất cao.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại, Ubnd tỉnh Hà Giang đã chỉ đạo các huyện.
Thành phố trong tỉnh triển khai các biện pháp chủ động phòng chống đói rét cho đàn gia súc.
Ngay từ đầu mùa, Ủy ban nhân dân huyện đã có kế hoạch cụ thể giao cho từng đơn vị tiến hành thực hiện.
Chỉ đạo giả soát, thống kê và phân loại chuồng nuôi nhốt của từng hộ.
Bảo đảm 100% các hộ chăn nuôi có chuồng nuôi nhốt, nên chuồng sạch, khô ráo và ấm áp.
Đồng thời phân loại gia súc để có chế độ chăm sóc, nuôi dưỡng phù hợp.
Cũng xây dựng kế hoạch và vận động chỉ đạo các thôn bản, trưởng thôn và các cái chi hội thôn bản.
Cùng nhau để vận động và tuyên truyền bà con nhân dân.
Và cái ý thức của bà con nhân dân.
Người Mông ở trên Phiêng Luông này là chủ yếu là người ta cũng có cái ý thức rất là đúng đắn.
Và về cái vấn đề nuôi trâu bò nên là trong cái thời gian là cứ mùa đông là người ta nhốt.
Và người ta sẽ không thả rông mà cái dự trữ thức ăn cho trâu bò là nhà nào cũng phải cũng trồng cỏ.
Cho nên số lượng cỏ dự trữ cho cái trâu bò ăn trong cái mùa đông là đầy đủ.
Về thức ăn.
Cho gia súc bảo đảm mỗi con trâu bò có từ 1 đến 1,2 tấn thức ăn thô xanh.
Đến 40 kg thức ăn tinh bột, tập trung thu hoạch cỏ trồng và các loại chế phẩm nông nghiệp.
Như rơm, cây ngô để làm thức ăn dự trữ.
Ngoài ra, công tác thú y cũng được chú trọng, kiểm tra giám sát chặt chẽ vật nuôi.
Không chăn thả khi nhiệt độ xuống dưới 15 độ C.
Mùa này là cỏ thì cũng khô thì chúng tôi cũng mũi.
Muỗi về trộm vào cái.
Cỏ khô cho trâu bò ăn.
Xong cái thì chúng tôi cũng có vệ sinh chuồng trại cho sạch sẽ.
Xong là chúng tôi có phun cả thuốc khử trùng.
Cái về đảm bảo cho bò.
Chúng tôi có lấy bạc phụ.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại về gia súc do rét đậm rét hại gây ra.
Cũng như nâng cao nhận thức của người dân và trách nhiệm của cán bộ.
Tại các xã thị trấn đều cụ thể hóa kế hoạch.
Cho phù hợp với địa phương mình, phân công nhiệm vụ đến từng cán bộ phụ trách.
Ủy ban xã Phìn Ngan đã xây dựng kế hoạch gửi xuống các thôn.
Mà chỉ đạo các ngành xuống thôn bản để triển khai và tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Là làm tốt cái công tác là phòng chống đói rét cho trâu bò năm 2010.
Đối với xã Phiêng Luông cơ bản là 100% là bà con nhân dân là nuôi trâu bò nhốt.
Chủ yếu là trồng cỏ và không thả rông ra ngoài.
Nên là cái cơ bản là cái phòng chống đói rét đối với bà con nhân dân xã Phiêng Luông là cơ bản là rất là tốt.
Đến thời điểm hiện nay là không có con trâu bò nào là chết rét và đói.
Hiện nay trên toàn tỉnh, hầu hết chuồng trại đã được kiên cố hóa.
Người dân cũng có ý thức trong việc chăm sóc đàn gia súc vào mùa đông.
Ngoài việc chủ động che chắn chuồng trại.
Mỗi xã cũng chủ động dự trữ cỏ.
Với những cố gắng của người dân và cán bộ trong công tác phòng chống đói rét cho đàn gia súc vào mùa đông.
Sẽ hạn chế được tối đa những thiệt hại do thời tiết đem lại.